Những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tại Hải Phòng tăng từ 1.400 đến 1.600 ca mắc mới mỗi ngày. Các cơ sở y tế và các địa phương trên địa bàn thành phố đang điều trị trên 49.000 ca mắc COVID-19, trong đó trên 95,7% số bệnh nhân điều trị tại nhà.
Tình trạng này có khiến lực lượng y tế tại đây quá tải hay không? Trên thực tế, số ca mắc COVID-19 tăng cao khiến không chỉ các bệnh viện mà cả các trạm y tế lưu động tại các quận huyện của thành phố Hải Phòng đều quá tải.
Hải Phòng hiện có 237 trạm y tế lưu động với 5 nhân viên một trạm.
Trung bình mỗi trạm y tế lưu động phải quản lý điều trị hơn 100 f tại nhà.
Trong khi vẫn phải thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch, tiêm chủng tại địa phương.
Tại Hải Phòng, nhiều hộ gia đình có người mắc bệnh.
Nhưng khi khai báo y tế thì cũng phải vài ngày sau mới có người đến tư vấn chữa trị và lấy mẫu.
Do vậy, đa phần người dân lựa chọn phương án tự mua thuốc về chữa cho người thân của mình.
Chứ không báo lực lượng chức năng.
Vì vậy, tại các hiệu thuốc trên địa bàn luôn chật kín khách mua.
Nhất là các hiệu thuốc xung quanh Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp và các nhà thuốc lớn.
Thậm chí để mua được thuốc chữa trị COVID-19.
Người dân còn phải xếp hàng hoặc chen chúc nhau trong hiệu thuốc.
Cũng như ngoài vỉa hè các hiệu thuốc này.
Nhân lực tại một số đơn vị y tế còn mỏng.
Đặc biệt khi số ca mắc tăng nhanh.
Số nhân lực tại trạm y tế không đủ để quản lý, theo dõi F tại nhà.
Nhiều nhân viên y tế mắc COVID-19 từ cộng đồng và trong khu điều trị.
Thuốc kháng virus từ nguồn cung ứng của Bộ Y tế chưa đủ để đáp ứng nhu cầu điều trị.
Một lãnh đạo Sở Y tế thành phố Hải Phòng cho biết.
Theo Bí thư Thành ủy Hải Phòng Trần Lưu Quang, công tác phòng chống dịch không chủ quan lơ là.
Nhưng không được hoảng sợ lo lắng.
Vì số lượng tử vong của thành phố hiện đang thấp hơn so với trung bình của cả nước.
Các cơ sở y tế hiện đáp ứng đủ nhu cầu điều trị cho các ca nặng.
Thành phố Hải Phòng sẵn sàng kinh phí cho công tác phòng chống dịch.
Thành phố quyết định không mở thêm trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, tăng thêm nhân lực vật lực cho các trạm này.
Hiện Hải Phòng đã thí điểm thành lập tổ chăm sóc cộng đồng.
Mỗi quận huyện từ 5 đến 6 tổ, mỗi tổ từ 5 đến 6 người.
Có hỗ trợ kinh phí, lựa chọn lực lượng trẻ nhanh nhẹn, có sức khỏe để tham gia.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé